Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo đẩy mạnh sắp xếp các trường sư phạm.
Tập trung vào các trường sư phạm trọng điểm, các trường khác có lộ trình làm vệ tinh trong bồi dưỡng giáo viên cho địa phương.
Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo đóng cửa một số cơ sở giáo dục đại học kém chất lượng.
Có tên mà không có thực trong thời gian dài, kiểm tra và dừng đào tạo các ngành đào tạo kém chất lượng.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ để chấn chỉnh.
Nhiều trường hiện nay không bảo đảm điều kiện chất lượng nên có việc hạ điểm chuẩn.
Vơ vét học sinh đầu vào với điểm rất thấp, mượn giáo viên cơ hữu.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cần rà soát lại chương trình giáo dục đạo đức lối sống.
Trong các trường sư phạm, các cơ sở, đảm bảo hiệu quả về thời gian và cách thức lồng ghép giữa các môn học.